Chiều tối qua theo giờ địa phương, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp gỡ nói chuyện với cán bộ.
Đại sứ quán, đại diện cộng đồng người Việt Nam tại Pháp, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã dự lễ.
Khai trương trụ sở mới Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp, cộng đồng người Việt Nam tại Pháp có.
Bề dày truyền thống tự hào. Năm 2019 sẽ là năm kỷ niệm 100 năm Hội người Việt Nam tại Pháp do.
Chủ tịch Hồ Chí Minh trực tiếp gây dựng thành lập. Các thế hệ bà con cộng đồng trong suốt thế kỷ qua.
Đã có nhiều đóng góp cho sự nghiệp cách mạng, đấu tranh giải phóng dân tộc và ngày nay lớn mạnh.
Hội nhập thành công và có nhiều đóng góp cho nước sở tại, khẳng định Đảng, Nhà nước luôn coi cộng đồng.
Người Việt Nam ở nước ngoài nói chung và ở Pháp nói riêng là bộ phận máu thịt không thể tách rời.
Của dân tộc Việt Nam. Tổng Bí thư đề nghị Đại sứ quán, Bộ Ngoại giao và các cơ quan chức năng tiếp.
Tục quan tâm đáp ứng các nguyện vọng và nhu cầu chính đáng của bà con cộng đồng. Hội người Việt.
Pháp, có các biện pháp đổi mới tổ chức và hoạt động để phù hợp với tình hình mới.
Phát huy tốt vai trò cầu nối để thúc đẩy quan hệ Việt Pháp có bước chuyển biến tích cực.